Chiều ngày 31 tháng 7, trong lúc tắm biển tại bãi biển Tân Trà, quận Ngũ Hành Sơn.
Thành phố Đà Nẵng có hai nam sinh bị nước cuốn mất tích.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h 45 phút ngày 31 tháng 7, một nhóm nam sinh trung học gồm 6 em.
Cùng xuống tắm tại bãi biển Tân Trà, phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn thì bất ngờ gặp sóng lớn.
Có 4 em đã tự lên bờ và được người dân cứu giúp, còn hai em Lâm Thành Đạt và Đoàn Thanh Cường.
Bị sóng cuốn mất tích. Nhận được tin báo, các lực lượng chức năng đã lập tức triển khai phương án tìm kiếm.
Sáu nam sinh này cùng trú tại thôn Quang Châu, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Các lực lượng chức năng cùng phối hợp với gia đình để tiếp tục tìm kiếm hai nam sinh mất tích.